Với quyết tâm xây dựng chuỗi cung ứng sản phẩm nông sản an toàn gắn sản xuất với tiêu thụ nông sản.
Ngày 8 tháng 10, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức lễ ký kết cung ứng nông sản thực phẩm an toàn.
Với 15 doanh nghiệp đầu tiên về sản xuất nông sản thực phẩm an toàn.
Đây là một trong những hoạt động quan trọng nằm trong chương trình Địa chỉ xanh.
Nông sản sạch do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phát động từ đầu năm nay.
Tính đến hết tháng 9 năm 2016, cả nước có 45 địa phương áp dụng mô hình chuỗi nuôi trồng chế.
Và sản xuất nông lâm thủy sản hoàn chỉnh với tổng số 382 chuỗi, trong đó có 92 chuỗi được cấp xác nhận.
Tuy nhiên, việc trên thị trường nhiều sản phẩm không rõ nguồn gốc bày bán tràn lan, cạnh tranh không lành mạnh.
Gây ảnh hưởng đến tâm lý người tiêu dùng cũng như hoạt động sản xuất kinh doanh của những đơn vị làm ăn chân chính.
Do đó, việc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thực hiện ký kết với 15 doanh nghiệp sản xuất nông sản thực phẩm an toàn.
Có ý nghĩa không chỉ với người tiêu dùng mà cả với người sản xuất.
Khi tham gia cái chuỗi này thì chúng tôi được các cơ quan truyền thông quảng bá, giới thiệu các cái sản phẩm của chúng tôi.
Nhất là những sản phẩm mà có giàu dinh dưỡng, mang lại cái giá trị dinh dưỡng cho người tiêu dùng.
Khi sử dụng nó đảm bảo về an toàn thực phẩm và đảm bảo sức khỏe cho người tiêu dùng.
Với cái trách nhiệm này thì chúng tôi nghĩ là chúng tôi sẽ cần phải làm tốt hơn nữa.
Và cần phải liên kết sâu hơn nữa trong cái việc sản xuất để đưa ra ngoài thị trường những cái thực phẩm tốt nhất cho người dân.
Thứ nhất là khi người dân hiểu và tiêu thụ sản phẩm của mình thì cái điều đầu tiên chúng tôi bán được sản phẩm.
Thứ hai nữa là những cái giá trị mà tốt đẹp mà chúng tôi đang hướng tới thì cũng được người tiêu dùng biết đến nhiều hơn.
Phát biểu tại buổi lễ, lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khẳng định.
Việc tổ chức cam kết chỉ là bước đầu để thúc đẩy các đơn vị sản xuất và phân phối thực phẩm an toàn đến tay người tiêu dùng.
Tất cả những cái chuỗi cũng như là những cái sản phẩm mà được giới thiệu qua.
An toàn thì phải được là giám sát về quy trình và chứng nhận của cơ quan quản lý nhà nước.
Bộ Nông nghiệp đã giao cho Cục Quản lý Chất lượng và dưới địa phương là các chi cục quản lý chất lượng an toàn thực phẩm.
Thì những cái cơ sở và những cái địa chỉ mà đã được giới thiệu là an toàn.
Hoàn toàn phải là có cái sự giám sát của cơ quan quản lý nhà nước về an toàn thực phẩm.
Hy vọng việc triển khai ký cam kết cung ứng sản phẩm nông sản an toàn sẽ đem lại kết quả tích cực.
Từng bước tạo niềm tin cho người tiêu dùng, thúc đẩy việc sản xuất kinh doanh thực phẩm an toàn.
Theo quy định của luật an toàn thực phẩm.
Theo kế hoạch, trong thời gian tới, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ tiếp tục xây dựng.
Các chuỗi cung cấp nông sản an toàn và tổ chức xác nhận sản phẩm an toàn.
Đến cuối năm 2016, mỗi tỉnh, thành phố trên cả nước hình thành chuỗi cung ứng thực phẩm an toàn được xác nhận.